Mở đầu là bản tin dịch COVID-19.
Thưa quý vị, ngày 19 tháng 12 của Bộ Y tế cho biết là có 16.110 ca mắc COVID-19 tại 60 tỉnh thành phố.
Hà Nội nhiều nhất cả nước với 1.405 ca, trong ngày thì có gần 10.800 ca khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Cạn và Lai Châu.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các địa phương khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân.
Trong độ tuổi chỉ định, đảm bảo tiêm chủng an toàn theo các quy định và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt lưu ý và ưu tiên tiêm chủng cho đối tượng là người từ 50 tuổi trở lên và người mắc bệnh nền.
Thưa quý vị, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cũng thông tin hiện tất cả các tỉnh.
Thành phố từ Quảng Bình đến Bình Thuận đã cấm biển để đảm bảo an toàn cho người dân.
Tỉnh Quảng Ngãi đã sơ tán 54 hộ trên 213 người ở thành phố Quảng Ngãi.
Sẵn sàng sơ tán 662 hộ trên 2.356 người tại đảo Lý Sơn, Cù Lao Tràm, Cồn Cỏ, Phú Quý.
Tại đảo Song Tử Tây, bão số 9 khiến gãy hai cột đo gió, 90% cây xanh bị gãy đổ, một số tấm pin mặt trời bị hư hỏng.
Do ảnh hưởng của bão số 9 tại Bình Thuận có sóng to gió lớn làm chết một người, chìm năm và trôi giạt hai tàu khi đang neo đậu.
Đêm nay trên đất liền ven biển các tỉnh thành phố Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Ven biển các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Vào chiều ngày 19 tháng 12, Chủ tịch UBND xã Nậm Nhóng, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An cho biết trên địa bàn vừa xảy ra vụ lở đất làm 5 cháu bé thương vong.
Cụ thể vào khoảng 11 h 45 vào ngày 19 tháng 12, 6 cháu nhỏ đang chơi tại khu đất mới múc để làm nhà của gia đình người dân ở bản Hùi Cam, khu Liên Thượng, xã Nậm Nhóng, huyện Quế Phong.
Thì bất ngờ đất trên cao đổ ập xuống vùi lấp.

Chính quyền xã Nậm Nhóng đã lập tức có mặt ngay tại hiện trường, điều động máy múc cùng người dân khẩn trương nỗ lực cứu các cháu nhỏ đang bị vùi trong đống đất đá.
Tuy nhiên một cháu bé đã không qua khỏi, bốn cháu khác bị thương. Hiện tại thi thể cháu bé đã được bàn giao cho gia đình.
Bốn cháu còn lại đang tiếp tục điều trị cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Quế Phong.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công hai chuyên án ma túy, bắt ba đối tượng và thu giữ tổng cộng 7 bánh heroin.
Đối tượng Thảo Thị Dung trú tại bản Pamo, xã Hùm Bum, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Bị công an tỉnh Lai Châu phát hiện bắt quả tăng khi đang mua bán trái phép 6 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Giàng A Tùng.
Con trai Thảo Thị Dung là đối tượng nghiện lâu năm.
Thảo Thị Dung khai nhận đã mua 6 bánh heroin với giá 300 triệu đồng và bán với giá 360 triệu đồng để kiếm lời.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu phối hợp Phòng Cảnh sát hình sự Công an xã Hủy Luông.
Và đồn biên phòng xã Hồi Luông, huyện Phong Thổ đã phá thành công chuyên án bắt một đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Nghệ An vừa kịp thời khống chế.
Dập tắt vụ hỏa hoạn xảy ra vào chiều nay tại số nhà 5, hẻm 2, ngõ 248 thuộc khối.
Ba, phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, đưa hai người trong gia đình ra ngoài an toàn.
Tại thời điểm xảy ra cháy đang có hai người dân bị mắc kẹt ở trong nhà.
Chỉ trong ít phút, ngọn lửa bốc cao có xu hướng cháy lan lên tầng trên và ảnh hưởng đến các nhà xung quanh.
khiến người dân hoảng loạn.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Nghệ An.
Đã chỉ đạo huy động 4 xe chữa cháy cùng 30 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phá cửa sắt, dùng mặt nạ chống độc và bình oxy để tiếp cận đưa hai người trong gia đình ra ngoài an toàn khi lửa đang bao trùm.
Sau gần 30 phút nỗ lực dập lửa, đám cháy cơ bản đã được khống chế hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, khi các khu chung cư, khu đô thị mới ngày càng được xây dựng nhiều hơn thì đã đáp ứng được nhu cầu về nhà ở của người dân.
Song thời gian qua, một số khu trung cư, khu đô thị mới.
Đã trở thành nơi trú ẩn để tội phạm hoạt động, đã và đang đặt ra thách thức rất lớn đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Ghi nhận sau đây tại thành phố Hà Nội.
Theo thống kê từ năm 2020 đến nay, đã có 149 vụ xảy ra tại các khu chung cư, khu đô thị mới tại Hà Nội.
Chiếm 2,5% tổng số vụ phạm pháp hình sự. Từ cướp tài sản, cờ bạc, hoạt động tín dụng đen.
Song chiếm phần lớn vẫn là biến trung cư trở thành nơi ăn chơi thác loạn, tụ tập bay lắc.
thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng sự quản lý chặt chẽ
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng sự quản lý chặt chẽ.
Tại các tòa trung cư cao cấp, như thẻ cư dân ra vào phải sử dụng vân tay hoặc quẹt thẻ.
Đặc biệt là sự quản lý nghiêm ngặt của bảo vệ tòa nhà để ẩn náu hoạt động phạm tội.
Song tại các trung cư cũ hiện nay, yếu tố khiến tội phạm lợi dụng chính là hệ thống camera giám sát.
Nhiều khu trung cư chỉ lắp đặt camera tại vị trí thang máy.
Còn những vị trí khác lại chưa được lắp đặt hoặc có lắp nhưng lại hư hỏng chưa được thay thế kịp thời.
Chính vì vậy, tình trạng trộm cắp tài sản tại các tòa nhà này đang ngày càng gia tăng.
Đấy là những cái chỗ mà lực lượng công an càng phải có cái sự quan tâm.
Để làm sao đấy để mà cũng cùng với các cái lực lượng.
Thế rồi là các cái ban ngành đoàn thể để phối kết hợp vào.
Sau đấy để phối hợp để đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự.
Ở những cái khu vực mà đặc biệt là những cái khu chung cư cũ.
Thời gian tới, lực lượng công an sẽ tiếp tục tăng cường công tác.
Nắm tình hình, quản lý chặt chẽ nhân hộ khẩu tại các khu trung cư, khu đô thị mới.
Trong đó, chú trọng triển khai ứng dụng công nghệ quét mã QR.
Tại các tòa nhà để kiểm soát chặt chẽ người ra vào.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến 17 h 30 phút ngày hôm nay, bão số 9 đã làm một người chết tại Bình Thuận.
Do thuyền thúng bị lật, 5 tàu cá bị chìm và 3 tàu cá bị hư hỏng.
Tại nơi neo đậu thuộc tỉnh Bình Thuận.
đảo sông tử tây
Đảo Song Tử Tây bị gãy đổ hai cột gió và 90% cây xanh, 27 tấm pin mặt trời bị hư hỏng.
Tốc mái 500 m hai nhà tại đảo Song Tử Tây và đảo Đá Nam.
Hiện tại các tỉnh thành phố từ Quảng Bình đến Bình Thuận còn 44 trọng điểm.
Vị trí đê điều sung yếu, 15 công trình đê kè đang thi công dở dang.
Ven biển miền Trung có 129 điểm sạt lở đặc biệt nguy hiểm với 171,7 km.
Trong đó Bắc Trung Bộ có 52 điểm với 70 km, Nam Trung Bộ có 77 điểm với 101,7 km.
Để tiếp tục ứng phó với bão số 9, các tỉnh thành phố tiếp tục kiểm đếm.
Kêu gọi hướng dẫn các phương tiện tàu thuyền di chuyển thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tùy theo diễn biến của bão hoặc vào nơi tránh trú.
Nhất là các tàu đang ở khu vực Bắc Biển Đông và quần đảo Hoàng Sa.
Kiên quyết không để người trên tàu thuyền, tròi canh, lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Khi bão đổ bộ, đặc biệt là các khu vực trên đảo.
Kiểm tra, sẵn sàng mọi tình huống ứng phó, đảm bảo an toàn về người và công trình giàn khoan trên biển.
Sẵn sàng triển khai phương án di rời, sơ tán dân, đặc biệt là tại các nhà ở có nguy cơ cao mất an toàn.
Phương án đảm bảo an toàn hồ chứa nước, đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay lễ kỷ niệm 190 năm thành lập tỉnh, 80 năm thành lập Đảng bộ tỉnh.
Và 25 năm tái lập tỉnh Hưng Yên đã diễn ra trọng thể tại Trung tâm Hội nghị tỉnh.
Và trực tuyến tới các điểm cầu 10 huyện, thị xã, thành phố.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Nông Đức Mạnh, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện các ban.
Bộ, ngành trung ương và một số tỉnh thành phố phía Bắc, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Cán bộ lão thành qua các thời kỳ và nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Trong không khí trang trọng của buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Võ Thị Ánh Xuân.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên. Đây là niềm vinh dự, tự hào, là nguồn cổ vũ to lớn.
Để Hưng Yên vững bước đi lên, giành nhiều thắng lợi hơn nữa trong công cuộc xây dựng và phát triển.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh, chúc mừng, biểu dương.
Và cảm ơn sự cố gắng, nỗ lực phấn đấu và những kết quả thành tựu to lớn mà Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân tỉnh Hưng Yên đã đạt được, đóng góp tích cực và có hiệu quả vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước trước đây, cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa ngày nay.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh những giá trị tiêu biểu của Hưng Yên là một vùng đất địa linh nhân kiệt.
Đến năm Minh Mệnh thứ 12 năm 1831, tỉnh Hưng Yên đã chính thức được thành lập. Phố Hiến, một đô thị sầm uất với câu ca.
Thứ nhất Kinh Kỳ, thứ nhì Phố Hiến. Và sau 25 năm kể từ ngày tái lập tỉnh, từ một tỉnh khó khăn, Hưng Yên trở thành.
Một trong 16 tỉnh thành phố tự cân đối được thu chi, đứng thứ ba cả nước về xây dựng nông thôn mới. Biểu dương những thành tích.
Của địa phương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, một trong những nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới của Đảng bộ tỉnh Hưng Yên, phát huy hơn nữa.
Các tiềm năng, lợi thế của tỉnh, đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng suất, chất lượng, năng lực cạnh tranh.
Của nền kinh tế và các doanh nghiệp để huy động, phân bổ và sử dụng có hiệu quả mọi nguồn lực cho đầu tư phát triển.
Tập trung ưu tiên đầu tư phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, nhất là hệ thống giao thông, đồng bộ, hiện đại và mang tính kết nối cao với các tỉnh trong khu vực và cả nước.
Phát triển có trọng tâm, trọng điểm, cân đối, hài hòa giữa các địa phương và giữa khu vực đô thị và nông thôn, phát triển công nghiệp gắn với phát triển thương mại, dịch vụ và đô thị, xây dựng nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu theo hướng văn minh, hiện đại, bảo đảm tiến độ và công bằng xã hội, gắn với bảo vệ môi trường sinh thái và cảnh quan nông thôn với những nét đặc trưng của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Hưng Yên ngày càng hưng và ngày càng yên hơn nữa.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội lần thứ nhất Chi hội Kiến trúc sư Bộ Công an và lễ công bố ra mắt Trung tâm Tư vấn Xây dựng Bộ Công an chính thức đi vào hoạt động.
Chi hội Kiến trúc sư Bộ Công.
An được thành lập gồm có 48 kiến trúc sư đến từ Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại, các đơn vị công an tại thành phố Hà Nội.
Với tinh thần đoàn kết, trách nhiệm và thống nhất cao, đại hội đã tiến hành thảo luận thông qua quy chế, phương hướng hoạt động của Chi hội Kiến trúc sư Bộ Công an nhiệm kỳ 2021-2026 và triển khai thực hiện các mặt công tác của lực lượng kiến trúc sư trong Công an nhân dân.
Đại hội đã tiến hành bầu và ra mắt Ban chấp hành Chi hội Kiến trúc sư Bộ Công an nhiệm kỳ 2021-2025.
Cùng ngày, Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại Bộ Công an đã tổ chức lễ ra mắt Trung tâm Tư vấn Xây dựng Bộ Công an. Trung tâm có chức năng cung cấp dịch vụ sự nghiệp công, phục vụ quản lý nhà nước trong lĩnh vực xây dựng và cung cấp các dịch vụ tư vấn đầu tư, xây dựng theo quy định của pháp luật và của Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, việc thành lập Trung tâm Tư vấn Xây dựng Bộ Công an và thành lập Chi hội Kiến trúc sư Bộ Công an là hai sự kiện mang ý nghĩa cấp thiết và có giá trị lâu dài.
Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, các đơn vị phải tiếp tục phát triển cơ sở vật chất, tăng cường bổ sung nhân lực, thu hút hội viên, nâng cao trình độ chuyên môn, chủ động tiếp thu áp dụng khoa học công nghệ hiện đại và tăng cường hoạt động hợp tác liên kết đối với các hoạt động kiến trúc, xây dựng trong và ngoài ngành.
Từng bước khẳng định được vai trò, vị trí, chức năng nhiệm vụ được giao, góp phần nâng cao hiệu quả trong quản lý, đảm bảo tính bảo mật về đầu tư xây dựng trong Công an Nhân dân và trong lĩnh vực tư vấn đầu tư xây dựng của Bộ Công an.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an đã diễn.
Ra trong tuần. Sáng ngày 15 tháng 12 tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng lãng phí Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị trực tuyến quán triệt triển khai các kết luận quy định của Trung ương về xây dựng chỉnh đốn Đảng và tổng kết công tác phòng chống tham nhũng lãng phí năm 2021.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu cấp ủy các cấp trong Công an Nhân dân.
Phải luôn kiên định các nguyên tắc tổ chức và hoạt động của Đảng.
Phát huy sức chiến đấu của tổ chức đảng, đảng viên.
Nhận thức sâu sắc đầy đủ mục đích, ý nghĩa, yêu cầu, nội dung của kết luận số 21, quy định số 37.
Từ đó tạo sự thống nhất trong nhận thức và hành động.
Mỗi cán bộ đảng viên, nhất là cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Phải đề cao trách nhiệm, nêu gương tự giác thực hiện.
Phát huy tính tự phê bình và phê bình trên tinh thần xây dựng thân ái và đoàn kết.
Lấy việc tự soi tự sửa là thường xuyên.
Kết hợp nhuần nhuyễn giữa xây và chống là chiến lược lâu dài.
Với sự tham gia của 240 đại biểu chính thức.
Trong 2 ngày 15 và 16 tháng.
Hội Phụ nữ Bộ Công an tổ chức Đại hội đại biểu Phụ nữ Bộ Công an lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2021-2026.
Bằng hình thức trực tiếp.
Kết hợp trực tuyến.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận biểu dương.
Và chúc mừng những thành tích trong công tác hội.
Và phong trào phụ nữ Bộ Công an nhiệm kỳ qua.
Dù phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng với nỗ lực quyết tâm cao.
Phụ nữ Bộ Công an đã thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu đề ra.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu.
Các cấp hội phụ nữ từ bộ đến cơ sở.
Chú trọng đổi mới toàn diện, đồng bộ hơn nữa.
Về nội dung, phương thức hoạt động.
Tích cực tham gia đảm nhận các công trình, mô hình, phần việc.
Gắn với công tác chuyên môn.
Phù hợp với đặc thù giới.
Hướng hoạt động về cơ sở.
Cuộc thi cây bút vàng.
Là cuộc thi sáng tác văn học lớn.
Nhằm tạo điều kiện cho các nhà văn tác giả.
Trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Tham gia sáng tác các tác phẩm truyện ngắn và ký.
Phát biểu tại buổi lễ trao giải.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương và chúc mừng những nhà văn, tác giả.
Đạt giải tại cuộc thi Cây bút vàng lần thứ tư.
Đồng thời nhấn mạnh.
Trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm.
Chỉ đạo các đơn vị tạo điều kiện.
Để các nhà văn, tác giả thâm nhập thực tế.
Viết về đề tài người chiến sĩ công an nhân dân.
Trên các mặt trận công tác chiến đấu.
Sáng tác những tác phẩm có giá trị cao.
Cổ vũ động viên cán bộ chiến sĩ.
Trong công tác chiến đấu.
Vừa đáp ứng yêu cầu thiết yếu.
Về đời sống nhân dân.
Sáng ngày 16 tháng 12 tại Hà Nội.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Chủ trì làm việc với các đơn vị chức năng.
Về triển khai các nhiệm vụ đảm bảo hậu cần.
phòng chống dịch, điều trị chăm sóc sức khỏe.
Cho cán bộ chiến sĩ, bệnh nhân covid mười chín.
Đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Trong tình hình hiện nay.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các đơn vị.
Phát huy hơn nữa vai trò trách nhiệm.
Trong thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt, y tế Công an Nhân dân.
Bằng kinh nghiệm đã có trong thực tế chống dịch vừa qua.
Cần chủ động hơn nữa.
Có phương án linh hoạt nhưng cụ thể.
Triển khai các kế hoạch chăm sóc sức khỏe.
Điều trị bệnh nhân F thể nhẹ và không triệu chứng.
Tại các cơ sở y tế tuyến dưới.
Khẩn trương rà soát, bổ sung.
Hệ thống thiết bị, vật tư y tế.
Phục vụ điều trị bệnh nhân.
Đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Bình tĩnh, không chủ quan.
Hậu cần y tế công an nhân dân.
Cần quán triệt sâu sắc phương châm.
Đi trước một bước trong phòng chống dịch.
Tại hội nghị đối ngoại toàn quốc.
Triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đại diện Đảng ủy Công an Trung ương.
Trung tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có bài tham luận tại hội nghị.
Trong đó nhấn mạnh thông qua công tác đối ngoại.
và Hợp tác Quốc tế.
Lực lượng công an nhân dân đã tạo một thế trận vững chắc.
Nâng cao tiềm lực, vị thế của công an Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng cho biết.
Lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục mở rộng, nâng cao hiệu quả.
Đưa quan hệ hợp tác giữa cơ quan thực thi pháp luật các nước.
Các tổ chức quốc tế.
Đi vào chiều sâu, ổn định, bền vững.
Có trọng tâm, trọng điểm, thiết thực.
Tích cực tham gia các thể chế chính trị an ninh.
Hoạt động trên các diễn đàn đa phương.
Chủ động phối hợp với các đối tác.
Tham gia giải quyết các vấn đề an ninh trật tự.
mang tính toàn cầu.
sáng ngày mười sáu tháng mười hai
Tại Công an tỉnh Khánh Hòa.
Thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định.
Bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Bá Thành.
Trưởng phòng hướng dẫn điều tra tội phạm về kinh tế môi trường.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu.
Giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Chúc mừng Đại tá Nguyễn Bá Thành.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu.
Trên cương vị công tác mới.
Đại tá Nguyễn Bá Thành nhanh chóng tiếp cận công việc.
Phát huy kiến thức, kinh nghiệm.
Cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa.
Điều hành các mặt công tác công an.
Giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Tại địa phương.
Thưa quý vị, vào đúng ngày hôm nay.
Cách đây 75 năm.
Toàn quốc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Đã chính thức được mở ra.
Cũng là thời điểm mở đầu cuộc chiến tranh cách mạng.
Của nhân dân Việt Nam.
Toàn quốc kháng chiến diễn ra đồng loạt.
Ở các đô thị Bắc Vĩ Tuyến.
16 giành được những thắng lợi quan trọng.
Tạo tiền đề cho cả nước.
Chuyển mọi hoạt động sang thời chiến.
Xây dựng thế và lực để tiến hành cuộc kháng chiến lâu dài.
Đây là thành tựu to lớn.
Thể hiện tài lãnh đạo, chỉ đạo chiến tranh.
Của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong đó, kinh nghiệm tác chiến đô thị.
Trong toàn quốc kháng chiến là bài học quý giá.
Đúng 20 giờ ngày 19 tháng 12 năm 1946.
Thủ đô Hà Nội nổ súng đầu tiên.
Mở màn cho toàn quốc kháng chiến.
Cùng đêm ngày 19, dạng ngày 20 tháng 12.
Các đơn vị chiến đấu và nhân dân.
Tại các thành phố Nam Định, Vinh, Huế, Đà Nẵng.
Và các thị xã Hải Dương, Bắc Giang, Bắc Ninh.
Bắt đầu tiến công địch.
Tinh thần sẵn sàng chiến đấu của lực lượng chủ lực.
Cùng hàng vạn tự vệ thành, du kích.
Được thổi bùng.

Đánh với địch với một cái tinh thần là.
Quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Những người ôm bom ma càng.
Những người dùng chai xăng, chai crếp.
Mà leo ra để mà chặn cái xe tăng của địch.
Trong tình thế tương quan.
So sánh lực lượng quá chênh lệch.
Thế trận chiến tranh nhân dân.
Kết hợp chặt chẽ phòng ngự, phòng thủ với tiến công.
Đã được lực lượng ta triển khai thực hiện.
Tận dụng những dãy nhà phố cổ.
Xây dựng nhiều chướng ngại vật trên các đường phố.
Và ghim chân địch trong thành phố.
Cả mặt trước và mặt sau lưng địch.
Đều bị quân ta vây kín.
Điều này đã làm thất bại âm mưu.
Đánh nhanh, thắng nhanh của thực dân Pháp.
Ta mở cửa cho nó vào.
Nó vào thì tất nhiên nó phải theo.
Cái lỗ đục tường của ta rất tiến.
Thì cái lỗ đục tường.
Nó làm cho bước tiến của nó đã bị chậm lại rồi.
Thế thì cái đội hình phía sau nó ùn lại.
U lại thì ở trên gác lựu đạn.
Ta ném xuống.
Như thế là thô sơ thắng vĩ đại.
Ít thắng đông, yếu thắng mạnh.
Cái hình thái tác chiến ở đây là.
Có lẽ là một cái loại hình chiến tranh du kích đặc biệt.
Chứ không phải là chiến tranh du kích thông thường.
Đó là cuộc chiến tranh du kích.
Trong lòng thành phố.
Đối đầu trực tiếp với kẻ thù.
Và dùng tất cả những cái gì có.
Để mà tổ chức cái cuộc chiến đấu.
Thí dụ như là bàn ghế giường tủ.
Để lồng chiến lũy.
Rồi đào đường lên để làm chiến hào.
Rồi đục thông tường.
Để mà làm những con đường bí mật.
Quán triệt tinh thần.
Bảo toàn lực lượng.
Kháng chiến lâu dài.
Quân và dân ta vừa tiêu diệt.
Vừa giam chân địch trong nội thành.
Vượt thời gian dự kiến ban đầu nhiều lần.
Trong đó, Đà Nẵng hơn một tháng.
Huế 50 ngày đêm.
Hà Nội 60 ngày đêm.
Nam Định 86 ngày đêm.
Đây là một điển hình.
Của chiến tranh nhân dân.
Về tiến công địch trong thành phố.
Để lại những bài học kinh nghiệm quý báu.
Cần nghiên cứu bổ sung, phát triển.
bổ sung phát triển vận dụng phù hợp
Trong chiến tranh bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường phòng chống dịch covid mười chín.
Và kiểm soát biến chủng mới Omicron.
Bão Rai gây thiệt hại nặng nề cho Philippines.
Cả về người và tài sản.
Bản tin dịch COVID-19.
Ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết.
Có 16.110 ca mắc covid mười chín.
Tại 60 tỉnh thành phố.
Hà Nội nhiều nhất cả nước.
Với 1.405.
Ca, trong ngày có gần 10.800 ca khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm.
Thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Là Bắc Cạn và Lai Châu.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các địa phương.
Khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho người dân trong độ tuổi chỉ định.
Đảm bảo tiêm chủng an toàn.
theo các quy định và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt lưu ý và ưu tiên.
Tiêm chủng cho đối tượng là người từ 50 tuổi trở lên.
Người mắc bệnh nền.
Cũng trong ngày hôm nay.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện.
Về việc tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Kiểm soát biến chủng mới Omicron.
Của virus SARS-CoV-2.
Công điện nêu rõ.
Đại dịch COVID-19 trên thế giới.
Tiếp tục có diễn biến rất khó lường.
Trước biến chủng Omicron.
Hiện đã có cơ sở khá rõ.
Để đánh giá biến chủng Omicron.
Lây lan nhanh hơn nhiều.
Trong khi chưa có cơ sở để xác định độc lực thấp hơn.
So với biến chủng Delta.
Đã có các nghiên cứu chỉ ra rằng.
Ngay khi đã được tiêm vaccine đủ hai mũi.
Thì nguy cơ bị nhiễm bệnh do biến chủng Omicron.
Vẫn cao hơn đáng kể so với chủng Delta.
Kể cả trong trường hợp độc lực.
Của chủng Omicron thấp hơn chủng Delta.
Nhưng với tốc độ lây lan nhanh.
Hệ thống y tế vẫn đứng trước nguy cơ quá tải.
Dẫn tới tử vong nhiều người.
Trong nước, dù chưa phát hiện có ca nhiễm biến chủng Omicron.
Nhưng số người nhiễm bệnh.
Số bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong.
Vẫn có xu hướng gia tăng.
Và hệ thống y tế ở một số địa phương đã quá tải.
Phải chi viện từ trung ương và các địa phương khác.
Trước tình hình đó.
Và khả năng biến chủng Omicron.
Sẽ xuất hiện ở nước ta là rất cao.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế.
Bám sát tình hình diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
Kịp thời có chỉ đạo, hướng dẫn.
Và báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo các biện pháp cần thiết, phù hợp.
Không để bị động bất ngờ.
Không để quá tải hệ thống y tế trên diện rộng.
Khẩn trương hướng dẫn về đánh giá cấp độ dịch.
Và các biện pháp phòng chống dịch cần thiết.
Cho phù hợp với tình hình diễn biến dịch.
Thời tiết mùa đông và nguy cơ biến chủng Omicron.
Tăng cường chỉ đạo công tác giám sát dịch tễ.
Nhằm phát hiện sớm các biến chủng mới.
Tất cả các bộ ngành, ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tăng cường chỉ đạo các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt công tác kiểm tra, xử lý nghiêm.
Các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Trong thời gian Bộ Y tế chưa có hướng dẫn mới.
Về đánh giá cấp độ dịch.
Căn cứ tình hình cụ thể trong từng lĩnh vực.
Từng địa phương có thể thống nhất với Bộ Y tế.
Để nâng cấp độ dịch so với cấp độ dịch được xác định.
Theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Khẩn trương chỉ đạo, tổ chức thực hiện tiêm chủng an toàn.
Nhanh nhất có thể.
Theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Không để sót ai thuộc diện chỉ định tiêm.
Mà không được tiêm chủng đầy đủ.
Kể cả mũi tăng cường.
Đặc biệt là những người thuộc nhóm có nguy cơ cao.
Bộ Y tế bảo đảm phân bổ đủ vaccine cho các địa phương.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng thừa.
Thiếu cục bộ vaccine.
Bộ Y tế bảo đảm cấp đủ thuốc kháng virus.
Túi thuốc C cho các địa phương.
Các địa phương tổ chức cấp phát thuốc.
Cho tất cả những người bị nhiễm virus.
Có nhu cầu được uống sớm nhất.
Tuyệt đối không để tình trạng thiếu thuốc.
Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo, hướng dẫn, tập huấn tăng cường tổ chức điều trị tại nhà, tại cơ sở.
Tránh tình trạng dồn lên bệnh viện tuyến trên gây quá tải.
Giả soát, chủ động tăng cường năng lực hệ thống y tế ở tất cả các tuyến.
Có kế hoạch rõ ràng với các kịch bản cụ thể, không để bị động.
Tuyệt đối không để tình trạng người dân xét nghiệm có kết quả dương tính.
Mà không tiếp cận được dịch vụ y tế.
Không được cấp phát thuốc, không được quản lý, theo dõi sức khỏe.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông.
Khẩn trương hoàn thiện các công cụ công nghệ thông tin.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Y tế, các bộ ngành địa phương.
Để triển khai ứng dụng đồng bộ, hiệu quả, thực chất.
Phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương tăng cường tuyên truyền.
Để nâng cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng chống dịch trong toàn xã hội.
Trước nguy cơ tái bùng phát trên diện rộng.
Trong điều kiện thời tiết cuối năm và biến chủng Omicron.